Dịp trước, trong và sau Tết luôn là thời điểm tình hình an ninh trật tự diễn biến phức tạp.
Nhất là vào ban đêm, các hoạt động vui chơi giải trí, ẩm thực đêm tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự.
Do đó, Công an thành phố Đà Nẵng gồm các lực lượng như 911, 8394 đã và đang ngày đêm tuần tra kiểm soát.
Quyết liệt chấn áp các loại tội phạm, nhất là tại các điểm nóng trên địa bàn.
Hàng đêm, lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với lực lượng 8394 trên địa bàn liên tiếp kiểm tra hành chính.
Nhiều phương tiện khi có biểu hiện nghi vấn.
Trong số đó, nhiều chủ xe không mang giấy tờ, mang hung khí, thậm chí tàng trữ ma túy và dụng cụ sử dụng ma túy bị phát hiện và xử lý.
Chúng tôi cũng bằng mọi nỗ lực và trách nhiệm của anh em và các bộ chiến sĩ đã thường xuyên túc trực ngoài đường.
Để kiểm tra các phương tiện và người tham gia giao thông vi phạm và để chấn chỉnh lại cái trật tự an ninh trên thành phố.
Trên địa bàn thành phố để đảm bảo.

Cường kiểm tra phương tiện cả ô tô và xe máy để phát hiện và xử lý các lỗi vi phạm, nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông cho người dân. Cùng với lực lượng 911, đội tuần tra 8394 của công an các phường.
Thường xuyên tổ chức 2 ca đi tuần tra tất cả các tuyến phố trên địa bàn phường, bảo đảm an ninh trật tự về đêm cho khu dân cư.
Lực lượng tuần tra 8394 thực hiện công việc đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Nhắc nhở các hàng quán cũng như các tụ điểm để hát nhạc ồn ào trong khu vui chơi.
Tội phạm sẽ phát triển cũng như rất phức tạp, cho nên một mặt công an phường triển khai.
Theo kế hoạch của giám đốc.
Cùng với cả nước, thành phố Đà Nẵng đang bước vào những ngày Tết Nguyên đán.
Việc phối hợp tuần tra phòng chống tội phạm giữa các lực lượng đã kịp thời chấn áp các loại tội phạm.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, mang lại sự bình yên cho nhân dân vui xuân đón Tết.